Tiếp theo chương trình là các tin tức thị trường giá cả mà chúng tôi vừa cập nhật.
Theo dự báo, dịp Tết năm nay, nhu cầu tiêu thụ rau trên địa bàn Hà Nội khoảng 100.000 tấn rau xanh.
tăng mười năm so với tháng bình thường để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng vụ đông năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
2023-2024, Hà Nội gieo trồng hơn 28.500 ha rau, đậu tương, ngô, lạc, khoai lang, khoai tây và nhiều loại cây trồng khác.
Nhìn chung đến thời điểm này, toàn thành phố gieo trồng đúng kế hoạch, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Giá cà phê hôm nay mùng 8 tháng 2 giao động trong khoảng 78.200 đồng đến 79.300 đồng một kg.
Thị trường cà phê trong nước tiếp tục tăng so với cùng thời điểm hôm qua.
Giá cà phê vẫn còn nguyên sự hỗ trợ từ nguồn cung và chi phí vận chuyển.
Mới nhất là Reuters đưa tin nông dân Việt Nam từ chối giao hàng và yêu cầu đàm phán lại.
Khi giá cà phê Robusta toàn cầu đã tăng lên mức cao nhất trong 28 năm.
Mô hình dự báo của Viện Dầu khí Việt Nam cho thấy, dự kiến tại kỳ điều hành hôm nay mùng 8 tháng 2.
Giá xăng dầu bán lẻ có thể giảm 0,9 đến 2,8% và Liên Bộ Tài chính Công Thương có thể sẽ không trích lập.
Hay chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng bán lẻ trong kỳ điều hành ngày 8 tháng 2 có thể giảm 529 đến 670 đồng.
Trong khi đó, giá dầu bán lẻ được dự báo giảm khoảng 184 đến.
Công an tp Hà Nội vừa cho biết để phục vụ công dân có nhu cầu cấp.
Căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử trong dịp Tết âm lịch.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an Hà Nội.
Sẽ bố trí cán bộ làm việc xuyên Tết để phục vụ nhu cầu của người dân.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho số công dân đi làm ăn xa về địa phương.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 có nhu cầu được cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã bố trí cán bộ tăng cường làm việc trong những ngày nghỉ Tết.
Cụ thể từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử tại địa chỉ 44 Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Người dân Hà Nội có nhu cầu đăng ký ô tô, xe máy sẽ được phục vụ đến hết chiều ngày 30 Tết.
Tức ngày 9 tháng 2, tại tất cả điểm đăng ký phương tiện.
Hiện tại việc đăng ký phương tiện rất thuận lợi khi sử dụng dịch vụ công.
Người dân trước khi tới cơ quan công an làm việc đăng ký qua cổng dịch vụ công.
Nên khi tới trụ sở đăng ký chỉ mất khoảng 5 phút để hoàn tất việc cấp biển kiểm soát.
Sở Y tế tp Hcm cho biết từ hôm nay.
Việc tiêm các loại vaccine trên địa bàn sẽ tạm dừng thực hiện cho đến sau Tết Nguyên đán.
Hoạt động tiêm vaccine COVID-19 và tiêm chủng mở rộng tại 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Sẽ tạm ngưng từ ngày hôm nay 29 Tết đến hết ngày 14 tháng 2, tức ngày mùng 5 Tết.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết, hoạt động tiêm vaccine phòng dịch bệnh.
Sẽ được lập tức triển khai trở lại.
Các loại vaccine phòng dịch bệnh hiện đang có tại các cơ sở tiêm chủng mở rộng.
Trên địa bàn tp hcm gồm vaccine Pfizer phòng covid mười chín.
Các loại vaccine cho trẻ em trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và vaccine uốn ván dành cho phụ nữ mang thai.
Thưa quý vị, trái với cảnh ùn tắc những ngày qua, sáng nay 8 tháng 2 tức 29 tháng Chạp.
Tình hình giao thông tại cửa ngõ Hà Nội tương đối dễ thở.
Phương tiện qua lại thuận lợi, đường phố thông thoáng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
8 giờ sáng ngày 8 tháng 2, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2024.
Đường phố Hà Nội trở nên thông thoáng hơn nhiều so với vài ngày trước đó.
Những nút giao thông ngày thường được coi là điểm nóng, hôm nay đã cơ bản hạ nhiệt.
Trái ngược với tình hình giao thông thông thoáng tại nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Nội.
Tại tuyến đường vành đai 3, tình hình giao thông vẫn rất đông đúc.
Còn tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội như Pháp Vân Cầu Giẽ, Hà Nội Hải Phòng.
Cũng ghi nhận tình trạng mật độ phương tiện cao.
Thế nhưng với việc đại đa số các phương tiện hiện đã sử dụng hình thức thu phí không dừng.
Nên khả năng qua trạm thông tuyến cũng luôn được duy trì.
Tuy nhiên, các tình huống đột xuất cũng đã được lên phương án dự phòng.
Chúng tôi đã sử dụng cái phương tiện là xe mô tô để tuần tra lưu động ở trên tuyến.
Kịp thời tiếp cận và xử lý các tình huống ùn tắc có thể xảy ra.
Song song với đó thì cũng phối hợp với các đơn vị địa phương ở trên tuyến.
Để kịp thời phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh việc ùn tắc kéo dài.
Thông qua trung tâm điều hành quản lý toàn bộ hệ thống camera trên tuyến.
Thì chúng tôi duy trì dân sự trực 24/7 để có thể là phát hiện nhanh nhất những tình huống.
Sự cố trên tuyến để mà có thể xử lý.
Ngoài ra trong những ngày cao điểm thì chúng tôi tăng cường thêm lực lượng cứu hộ.
Bố trí phương tiện thiết bị ứng trực tại các trạm thu phí.
Để xử lý sự cố.
Năm nay hành trình di chuyển về quê nghỉ Tết của người dân có phần thuận lợi hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các lực lượng chức năng.
Ở chiều quay lại thành phố, người dân sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Đặc biệt những vi phạm của xe khách sẽ diễn ra rất phổ biến.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Nếu phát hiện những vi phạm của hoạt động vận tải khách.
Hãy gọi ngay cho đường dây nóng của Sở Giao thông Vận tải.
Hai đầu tuyến để có biện pháp can thiệp và xử lý kịp thời.
Bắt đầu từ chiều qua mùng 7 tháng 2.
Tuyến đường nối cao tốc Nội Bài Lào Cai đến thị xã Sapa chính thức thu phí.
Mức giá từ nay đến hết ngày 30 tháng 6 áp dụng cho các loại xe ô tô dưới 12 chỗ là 24.000 đồng một vé một lượt.
Xe tải có tải trọng dưới 2 tấn và các loại xe vận tải khách công cộng.
Bốn nhóm phương tiện chở khách, chở hàng hóa có số chỗ ngồi, tải trọng.
Kích thước lớn hơn có mức giá qua trạm từ 34.000 đến 117.000 đồng một lượt.
Hình thức thu phí là điện tử không dừng.
Tuyến đường mới sẽ rút ngắn hành trình từ thành phố Lào Cai đi Sapa khoảng 7 km.
Thời gian 20 phút, tránh được nhiều khúc cua nguy hiểm, đặc biệt là đoạn dốc 3 tầng.